Tại Nghệ An, sau hơn 24 giờ vượt sóng to gió lớn, cán bộ chiến sĩ Hải đội 2 Bộ đội Biên phòng đã cứu nạn thành công, đưa vào bờ an toàn 15 thuyền viên cùng tàu cá bị nạn.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An đã phối hợp với Đài Thông tin Duyên Hải và các lực lượng hiệp đồng.
Thông báo cho các phương tiện đang hoạt động trên biển biết để đến hỗ trợ cứu nạn thuyền cá NA 97175 TS.
Đồng thời điều động tàu CN 9 cùng 15 đồng chí cán bộ, chiến sĩ cứu nạn.
Sau khi tiếp cận được tàu bị nạn, các chiến sĩ đã làm công tác cứu hộ, chăm sóc sức khỏe các thuyền viên.
Và lai kéo tàu bị nạn vào cảng cá Lạch Quen, huyện Quỳnh Lưu, bàn giao cho đồn biên phòng Quỳnh Thuận và cấp ủy chính quyền địa phương.